Thưa quý vị, như chúng tôi đã thông tin, ngày 14 tháng 12 vừa qua, Điện ảnh Công an Nhân dân, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã chính thức ra mắt bộ phim Đội điều tra số 7.
Đây là một trong những dự án phim đặc biệt hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân và cũng là dấu mốc mới đánh dấu sự trở lại của điện ảnh Công an Nhân dân với mảng phim truyện. Lấy cảm hứng từ những vụ trọng án, những pha hành động truy bắt tội phạm nghẹt thở, những cảnh rượt đuổi hành động cháy nổ được thực hiện thật 100%, không sử dụng kỹ xảo điện ảnh. Bối cảnh phim được đầu tư kỹ lưỡng. Đội điều tra số 7 là series phim trinh thám sản xuất theo mùa, mỗi mùa tổng hợp các vụ án khác nhau về đề tài hình sự, được đầu tư bài bản, chuẩn bị kỹ lưỡng và sản xuất bởi một ekip chuyên nghiệp từng có nhiều kinh nghiệm ở dòng phim này. Công an làm phim về công an, cụm từ đấy đã đủ để có sự khác biệt so với các cái đơn vị sản xuất khác. Và chúng tôi lấy tiêu chí đó để trở thành một cái gọi là kim chỉ nam. Tất cả các nội dung phim truyện, phim.
Minh Hương. Vâng, và xin chúc cho sự trở lại của điện ảnh Công an Nhân dân nói chung và vai diễn của biên tập viên Minh Hương nói riêng cùng với ekip của bộ phim sẽ thành công rực rỡ. Và 15 tập phim của mùa 1 series phim Đội điều tra số 7.
Sẽ bắt đầu lên sóng trên kênh ANTV.
Vào lúc 21 h thứ bảy.
Chủ nhật hàng tuần bắt đầu từ.
Ngày hôm nay ngày 23 tháng 12.
Và sẽ phát sóng đồng thời trên.
Truyền hình công an, trên truyền hình nhân dân, truyền hình.
Quốc hội. Ngoài ra, điện ảnh Công an.
Nhân dân phối hợp với các đơn vị đối tác.
Phát sóng bộ phim trên TV 36.
Bắt đầu từ ngày 30 tháng 12.
Và trên các nền tảng mạng xã hội khác.
Quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin mời chương trình tiếp tục.
Với các tin tức đáng chú ý khác trong.
Nhịp sống 24 trên 7.